Hôm nay ngày 5 tháng 10, một vụ nổ lớn tại nhà máy hóa chất ở tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc đã xảy ra khiến ít nhất 7 người bị thương.
Sự việc xảy ra vào khoảng 10 giờ 30 phút tại phân xưởng phản ứng có diện tích khoảng 600 m2 thuộc nhà máy hóa chất Hồng Tường.
Ở thị trấn Thượng Ngu, thành phố Thiệu Hưng, tỉnh Chiết Giang.
Chính quyền thành phố đang điều tra sự việc, 7 công nhân bị thương, trong đó có 2 người bị thương nặng.
Lính cứu hỏa vẫn đang tìm cách dập tắt đám cháy.
Đây là vụ nổ mới nhất trong hàng loạt vụ nổ tại các nhà máy hóa chất ở Trung Quốc trong thời gian vừa qua.
Làm dấy lên mối lo ngại về tiêu chuẩn an toàn tại các nhà máy sản xuất công nghiệp tại quốc gia này.